Liên quan đến phóng sự mà truyền hình nhân dân phản ánh về việc phá rừng do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý.
Ngày hôm nay 27 tháng 12, Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đồng Nai cho biết đã xác định ba người tham gia vụ chặt cây rừng tự nhiên.
Bước đầu, những người này khai được lãnh đạo hạt kiểm lâm khu bảo tồn thuê chặt rừng.
Trước thực tế trên, Công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc điều tra vụ phá rừng này.
Cụ thể, ông Thái Ngô Đức, hạt phó hạt kiểm lâm khu bảo tồn đã gọi điện thuê.
Anh Nguyễn Văn Kiệp sinh năm 1985, ngụ ấp 6 xã Mã Đà, huyện Vĩnh Cửu dọn dây leo, cây bụi, chặt cây rừng.
Sau đó ông Kiệp gọi thêm Lê Hoàng Phú và Huỳnh Văn Công, cả hai cùng sinh năm 1996 và ngụ ở ấp 6, xã Mã Đà.
Tiến hành chặt cây rừng ở diện tích gần 1 hectare trong tổng số hơn 3,7 hectare diện tích rừng tự nhiên ở khu vực trên.
Bước đầu các đối tượng Kiệp, Phú Công đã thừa nhận hành vi vi phạm chặt cây rừng tự nhiên với tổng số 428 khối.
Tổng khối lượng gỗ thu được là hơn 12,6 mét khối.
Việc chặt cây tiến hành vào tháng 7 và tháng 11 năm nay, vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.